quy hoạch kế hoạch sử dụng đất giao đất nghĩa vụ tài chính đối với nhà nước liên quan đến mười một dự án của tập đoàn tân hoàng minh tại hà nội
Điều tra Bộ Công an đã có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và các sở ngành liên quan đề nghị cung cấp tài liệu có liên quan đến hàng loạt dự án do tập đoàn này thực hiện. Theo đó, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã đề nghị cung cấp tài liệu liên quan đến việc chấp thuận chủ trương đầu tư, công nhận chủ đầu tư, quy hoạch xây dựng cấp phép xây dựng, quy hoạch kế hoạch sử dụng đất, giao đất, nghĩa vụ tài chính đối với nhà nước liên quan đến 11 dự án của Tập đoàn Tân Hoàng Minh tại Hà Nội. Đến nay, một số sở ngành của Hà Nội đã thực hiện cung cấp tài liệu về các dự án trên địa bàn thành phố của.
Năm 2022, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tập trung hoàn thành tuyến metro số 1 và khởi công metro số 2 cùng các tuyến đường giảm ùn tắc cho sân bay Tân Sơn Nhất.
Theo đó, đại diện Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Do ảnh hưởng dịch kéo dài, trong năm 2021, các dự án đang được triển khai thi công gặp khó khăn.
Tuyến metro số 1, 2 bị trì hoãn do thiếu chuyên gia nước ngoài.
Việc nhập khẩu vật tư thiết bị cũng bị chậm trễ.
Ngoài ra, công tác bồi thường giải phóng mặt bằng, công tác chuẩn bị đầu tư cho các dự án giao thông trọng điểm còn chậm.
Nguồn vốn đầu tư công trung hạn giai đoạn 2021-2025 bố trí cho đầu tư hạ tầng giao thông chỉ đáp ứng khoảng 20% so với nhu cầu kế hoạch đề ra.
Quốc lộ 50 và dự kiến hoàn thành đưa vào khai thác 20 công trình trọng điểm khác.
Từ ngày 1 tháng 3 năm 2022, tổ chức cá nhân kinh doanh bất động sản phải thành lập doanh nghiệp hoặc hợp tác xã.
Có ngành nghề kinh doanh bất động sản.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 02/2022 NDCP quy định chi tiết thi hành một số điều của Luật Kinh doanh bất động sản.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 3 năm 2022, thay thế Nghị định số 76/2015 NĐCP ngày 10 tháng 9 năm 2015.
Theo đó, tổ chức cá nhân kinh doanh bất động sản phải đạt 3 điều kiện.
Thứ nhất, phải thành lập doanh nghiệp hoặc hợp tác xã có ngành nghề kinh doanh bất động sản.
Thứ hai, phải công khai thông tin về bất động sản, số lượng, loại sản phẩm kinh doanh.
Thứ ba, chỉ kinh doanh các bất động sản có đủ điều kiện theo quy định tại điều 9, điều 55 của Luật Kinh doanh bất động sản.
Riêng tổ chức, hộ gia đình, cá nhân bán, cho thuê, cho thuê mua, chuyển nhượng bất động sản do mình đầu tư xây dựng.
Mà không phải là dự án đầu tư xây dựng bất động sản để kinh doanh sẽ không bắt buộc phải có 3 điều kiện như trên.
Giá vàng trong nước và thế giới tiếp tục tăng phi mã trong bối cảnh đồng đô la Mỹ và lợi suất trái phiếu chính phủ Mỹ đều hạ nhiệt.
Sáng ngày 12 tháng 1 theo giờ Việt Nam, giá vàng thế giới đang đứng ở mức 1.819 đô la Mỹ một ao, tăng mạnh 14 đô la Mỹ một ao so với cùng giờ sáng qua.
Giá kim loại quý đang được hỗ trợ bởi rất nhiều thông tin tích cực, giá dầu thô cao hơn, chỉ số đô la Mỹ yếu hơn và lợi suất trái phiếu kho bạc Mỹ giảm nhẹ.
Các chuyên gia cho rằng giá vàng cần giữ được trên 1.830 đô một ao để thu hút sự quan tâm về đợt tăng giá mới, bởi các nhà đầu tư dường như đang né tránh vàng.
Ở thị trường trong nước, mở cửa phiên giao dịch sáng.
Nay, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC mua vào bán ra ở mức 60,05, 61,72 triệu đồng một lượng, tăng 50.000 đồng một lượng so với phiên hôm qua.
Vàng Doji niêm yết giá vàng ở mức 60,95, 61,65 triệu đồng một lượng, tăng 100.000 đồng một lượng so với chốt phiên hôm trước.
Phú Quý SJC niêm yết giá vàng ở mức 60,15, 61,7 triệu đồng một lượng, tăng 50.000 đồng một lượng so với phiên liền trước.
Chứng khoán Việt Nam 2 ngày qua liên tiếp trải qua những sự kiện biến động, tác động tiêu cực đến nhà đầu tư.
Đặc biệt sự cố ngãn lệnh của sàn HOSE một lần nữa gây nghi ngại, suy giảm niềm tin vào thị trường này.
Tối ngày 10 tháng 1, sàn HOSE ra văn bản phản hồi sự cố nghẽn lệnh xảy ra vào sáng cùng ngày.
Lúc 14 giờ 4 phút, hệ thống Gateway UDP của Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh trả thông tin thị trường về cho các công ty chứng khoán thành viên có hiện tượng mất ổn định.
Nhận thấy dấu hiệu bất thường, giới đầu tư đẩy mạnh bán cổ phiếu. Số lượng cổ phiếu giảm trên sàn HOSE tăng lên khá nhanh và chỉ số VN Index cũng như thanh khoản biến động liên tục. Tuy nhiên, bảng giá từng mã cổ phiếu cũng như giao dịch không biến động khi mà sàn HOSE được cho là bị treo. Đặc biệt là trong những lúc mà thị trường đang sôi động theo cái.
tuy nhiên bản giá từ mạng cổ phiếu cũng như giao dịch không biến động khi mà sàng hồ sê được cho là bị treo
Có những người sẽ mất đi cái cơ hội mua vào cổ phiếu nếu mà họ đã lựa chọn được những cái cổ phiếu tốt.
Ngược lại thì những người mà họ có nhu cầu họ chốt lời hoặc là họ bán để họ chuyển qua cổ phiếu khác, đảo danh mục vân vân thì họ lại không thực hiện được.
Đã nhiều lần sàn Hosea mất kết nối hoặc chập chờn về hệ thống.
Cuối phiên giao dịch ngày 22 tháng 1 năm 2018, bảng điện tử hiển thị giao dịch chứng khoán tại sàn HOSE của nhiều công ty chứng khoán đã bị mất kết nối.
Thậm chí đến sau khi kết thúc phiên.
Kết quả giao dịch vẫn chưa được trả về.
Từ cuối quý 4 năm 2020, hệ thống giao dịch của Hosea thường xuyên diễn ra tình trạng đơ.
Nhiều thời điểm, nhà đầu tư không nắm được quan hệ cung cầu trong giao dịch hoặc không thể mua bán chứng khoán.
Các nhà đầu tư chỉ thực hiện được giao dịch trong buổi sáng, vì chỉ khoảng 14 giờ là hệ thống quá tải không nhận lệnh.
Bệnh nghẽn lệnh của sàn HOSE đã từng khiến Ủy ban Chứng khoán Nhà nước tổ chức tọa đàm để tìm cách tháo gỡ. Khi mà cái số lượng lệnh giao dịch của một công ty chứng khoán nó vượt qua.